Xử đối với bị cáo Giàng A Sùng, hộ khẩu thường trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu về hành vi giết người. Theo cáo trạng, Giàng A Thảo là thầy cúng.
Có đến gia đình Giàng A Sùng hỏi vay một con lợn để về cúng, nhưng Giàng A Sùng đã từ chối. Sau khi Thảo ra khỏi nhà thì con trai của Giàng A Sùng đang ngủ bỗng tỉnh dậy khóc to. Thấy vậy, Sùng nghi do Thảo làm bùa đối với con mình nên Sùng lấy khẩu súng tự chế đuổi theo, bắn vào người Giàng A Thảo, làm Thảo chết trên đường đi cấp cứu. Sau đó, Sùng đã đến công an huyện Mai Châu để đầu thú. Tại phiên tòa xét xử, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình tuyên phạt Giàng A Sùng 9 năm tù về tội giết người. Còn tại Long An, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức cho biết vừa kết thúc điều tra, chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bến Lức đề nghị truy tố Nguyễn Trọng Luân, còn gọi là Trực Em, trú tỉnh Long An và Tạ Tỷ Quang, tạm trú tỉnh Long An về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, Nguyễn Duy Trí có mâu thuẫn với anh Dương Quốc Thuận là anh ruột của chủ quán mà Luân đang làm công.
Mặc dù không liên quan đến mình, nhưng sau khi uống rượu, luôn rủ Quang đến quán Đông Kinh để đánh Trí.
Khi đến quán, Luân lấy một con dao bấm đâm vào người Trí gây thương tích 12% và đâm một nhân viên của quán tên Lý Thành Danh gây thương tích 3%.
Đối tượng Quang tuy không trực tiếp thực hiện hành vi gây thương tích cho Trí và Danh, nhưng Quang cầm hung khí là mã tấu nguy hiểm vào hỗ trợ cho Luân đánh trả.
Các đối tượng khi không kiểm soát được hành vi sẽ sẵn sàng làm tổn thương chính mình.
Và đe dọa tính mạng của người khác.
Mới đây, Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh đã kịp thời khống chế một đối tượng ngáo đá.
Đang uy hiếp tính mạng của một cô giáo ở khóm 2, phường 8, thành phố Trà Vinh.
Đối tượng Trần Bảo Phương, 26 tuổi, tên thường gọi là Tỷ, tạm trú ở thành phố Trà Vinh.
Vừa bị công an thành phố Trà Vinh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Về tội hủy hoại tài sản và tiếp tục làm rõ hành vi đe dọa khống chế con tin.
Trước đó vào đêm 1 tháng 8, Tỷ chạy vào nhà ông Thạch Nhuông, dùng kéo, lưỡi hái kề vào cổ bà Kim Thị Trịa, vợ ông Nhuông.
Sau đó, thấy Tỉ tì lưng vào cánh cửa, chị Thạch Thị Thanh Loan, con gái ông Nhuông, đã nhanh trí mở cửa.
làm Tỷ ngã xuống nền nhà, rồi cùng mẹ chạy thoát ra ngoài sân. Tỷ quay sang khống chế chị Dung. Nó cứ đòi cắt cổ em suốt mà nó cứ nói là bữa nay là tao với mày là sẽ chết chung, tao cắt cổ mày trước rồi tao sẽ chết sau. Rồi nó còn qua bên đó đó, tại nó thấy nhiều người quá đó chị, cái nó còn đứng đó nói nữa.
Sự việc thu hút nhiều người dân hiếu kỳ tập trung khiến cho tinh thần của Tỷ bị kích động.
Đối tượng đã dùng bật lửa ném vào đống rơm trước cửa nhà phát cháy.
Lúc đó, lực lượng công an ra sức thuyết phục và cùng người dân dùng phương tiện sẵn có để dập lửa.
Yêu cầu đặt ra lúc này là nhanh chóng giải cứu con tin, khống chế đối tượng và không để đám cháy lan sang những nhà bên cạnh.
Cái khó khăn để thực hiện chiến thuật mà đánh bắt đối tượng thì ở đây là cái nhà này là không có cửa sau.
Mà đối tượng thì có hung khí đang khống chế con tin, mà ngọn lửa thì bốc lên cao, khói thì mù mịt.
Cái nữa thì chúng tôi suy nghĩ kìm biện pháp đột nhập phía sau thì không có cửa, mà lên mái tôn thì cũng rất là khó, không có đường lên là thứ nhất.
Thứ hai, nếu như mình trổ từ mái tôn xuống thì thời gian không cho phép bởi ngọn lửa đã bốc lên cao rồi.
Chỉ còn một cái biện pháp duy nhất làm sao thu hút được.
Là đối tượng rời xa con tin để tiến hành đánh bắt.
Khi thấy lực lượng công an dần áp sát, Tỷ liên tục ném nhiều mảnh kính vỡ ra ngoài để ngăn chặn lực lượng giải cứu con tin.
Và làm anh Thạch Minh, một người hàng xóm đang cùng lực lượng công an dập lửa bị thương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng giải cứu con tin an toàn.
Trước khi xảy ra vụ việc 2 ngày, Công an thành phố Cần Thơ đã tạm giữ Tỷ vì có hành vi ngáo đá gây mất trật tự công cộng.
Khi được gia đình bảo lãnh, trên đường về đến xã Đông Thành, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long, Tì lại tiếp tục xông vào nhà dân ven đường đập phá đồ đạc.
Sau khi bị tạm giữ về hành vi bắt giữ con tin, kết quả xét nghiệm của Tỷ dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế được hành vi nguy hiểm của Tỷ.
Tuy nhiên, với các đối tượng nghiện lên cơn ngáo đá thì hành động rất khó lường.
Do đó, gia đình và chính quyền địa phương cần đặc biệt quan tâm quản lý chặt chẽ, xử lý nghiêm hành vi vi phạm, không để xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Sau một ngày xét xử, Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An vừa tuyên phạt vụ án xét xử nhóm nguyên cán bộ kiểm lâm về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba đối tượng bị xét xử là Nguyễn Trọng Lễ, trú tại huyện Diễn Châu, nguyên hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Diễn Châu, Hồ Xuân Trục.
Hồ Xuân Tục, trú tại huyện Quỳnh Lưu, nguyên cán bộ pháp chế hạt kiểm lâm Diễn Châu và Nguyễn Hữu Dương, trú tại thành phố Vinh, nguyên hạt phó hạt kiểm lâm Diễn Châu.
Theo cáo trạng, ngày 21 và 22 tháng 5 năm 2015, trong khi thi hành công vụ, kiểm tra và lập hồ sơ xử phạt hành chính đối với lô hàng bì quả mây rừng trọng lượng 500 kg, trị giá 33,5 triệu đồng của bà Nguyễn Thị Thắm, trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Ba bị cáo Tục, Lễ và Dương đã cố ý làm sai lệch hồ sơ vụ việc, ra quyết định xử phạt hành chính không đúng đối tượng, xử lý tang vật tịch thu không đúng quy định, trả lại cho bà Thắm số quả mây còn lại trong lô hàng nhưng không lập hồ sơ xử lý.
Trong quá trình xử lý lô hàng trên, ba bị cáo đã nhận và chia nhau hưởng lợi số tiền 20 triệu đồng của bà Thắm.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Trọng Lễ và Hồ Xuân Tục 15 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách 30 tháng.
Nguyễn Hữu Dương phải chấp hành 30 tháng cải tạo không giam giữ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Nguyễn Ngọc Hân, trú tại 69 Hùng Vương, phường 9, thành phố Đà Lạt, đã bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Ngày 18 tháng 8, tại đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 2 thành phố Đà Lạt, thấy chiếc xe máy của anh Đỗ Đình Huỳnh dựng bên đường, trên xe còn chìa khóa.
Hân đã lấy trộm rồi chạy đến quán internet trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 7, thành phố Đà Lạt ngồi chơi game.
Hôm sau, lúc 18 h ngày 19 tháng 8, khi Hân đang điều khiển chiếc xe trộm được trên đường Trần Bình Trọng thì bị anh Huỳnh phát hiện báo cho cơ quan công an.
Ngay sau đó, Hân đã bị bắt khẩn cấp cùng chiếc xe tăng vật.
Được biết, Trần Nguyễn Ngọc Hân là đối tượng có tiền án 14 năm tù về tội giết người, ra tù tháng 8 năm 2014.
Qua nắm tình hình địa bàn, mới đây đội cảnh sát môi trường công an thành phố Huế bất ngờ tiến hành kiểm tra hoạt động khai thác cát sỏi trên sông Hương, khu vực gần chùa Thiên Mụ.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện hai chủ đò đang khai thác cát trái phép.
Hai chủ đò là ông Nguyễn Trọng và Nguyễn Đoàn cùng chú tại phường Kim Long, thành phố Huế đang khai thác cát sạn trái phép với số lượng là 4,5 mét khối.
Cùng thời điểm này, một số chủ đò cũng đang chuẩn bị khai thác.
Tuy nhiên, khi phát hiện tổ công tác, các chủ đò đã bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, ông Trọng và ông Đoàn khai nhận hành vi khai thác cát sạn trái phép của mình.
Theo người dân ở gần đây cho biết, hoạt động khai thác cát sỏi trên sông Hương thường diễn ra vào 1 đến 2 giờ sáng nhằm tránh sự kiểm tra của các lực lượng chức năng.
Vào lúc 23 giờ đêm qua ngày 22 tháng 8, tại khu vực tổ 8 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang đã xảy ra một vụ cháy nhà dân gây thiệt hại lớn về tài sản.
Vào thời điểm trên, ngôi nhà số 92 đường Minh Khai có 3 tầng kinh doanh bánh kẹo hàng tạp hóa, bất ngờ phát hỏa từ tầng 1.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát, lan lên tầng 2 rồi tầng 3. Chỉ ít phút sau, ngọn lửa bao trùm toàn bộ ngôi nhà và đe dọa các hộ dân liền kề.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Giang đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chữa cháy chuyên nghiệp có mặt tại hiện trường, tổ chức sơ tán người dân và triển khai các biện pháp chữa cháy.
Sau hơn một giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng toàn bộ hàng hóa và tài sản trong nhà đã bị ngọn lửa thiêu rụi, thiệt hại ước tính hàng tỷ đồng. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập cháy điện sinh hoạt.
Trong thời gian qua, số vụ cháy dây dẫn điện, cáp viễn thông trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có chiều hướng gia tăng. Tuy giá trị thiệt hại không lớn, nhưng nó lại tiềm ẩn nguy cơ đối với người dân và ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất kinh doanh, đặc biệt là an toàn xã hội.
Đây là hình ảnh vụ cháy dây dẫn điện xảy ra tại đường Quang Trung, phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy dây dẫn điện xảy ra trên trục đường Hoàng Văn Thụ thuộc tổ 1, phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Đó chỉ là hai trong số nhiều vụ cháy dây dẫn điện, hộp công tơ điện và đường dây thông tin truyền hình từ đầu năm 2015 đến nay trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Các vụ cháy làm hư hỏng trên 100 công tơ với trị giá khoảng 50 triệu đồng. Nguyên nhân chủ yếu là do quá tải, ngắn mạch.
Các vụ cháy không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến việc cung cấp điện phục vụ cho sản xuất kinh doanh, sinh hoạt của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và nhân dân, đặc biệt là an toàn xã hội.
Dây dẫn điện mắc trên cột có thể là chập mạch kéo theo là các cái đám cháy từ cột điện này sang cột điện khác, từ cái hệ thống điện ngoài cột có thể dẫn tới là chập điện vào trong các cái hộ gia đình tiêu thụ.
Cái nguy hiểm nữa là có thể đứt dây dẫn điện xuống dưới đường và làm cho điện phóng xuống dưới đất là gây nguy hiểm cho cái người dân qua lại.
Cũng giống như các địa phương khác trong cả nước, tình trạng những tuyến cột điện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên chằng chịt các loại dây đã quá quen thuộc.
Số lượng dây cáp ngày một tăng do nhu cầu mở rộng khách hàng, đồng nghĩa với sự lộn xộn gia tăng do các đơn vị thi công sắp xếp dây không gọn gàng, không phân loại, không thu hồi những sợi dây cáp đã hỏng.